Đêm ngày 26 dạng sáng ngày 27 tháng 9, hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh có mưa to và rất to, gây ngập lụt ở nhiều địa phương.
Mực nước liên tục dâng cao đã khiến hàng nghìn nhà dân bị ngập, giao thông bị tê liệt.
Tại Nghệ An, tính đến 17 h ngày 27 tháng 9, mưa lũ đã khiến 140 người ở huyện Kỳ Sơn phải sơ tán.
Hơn 700 người ở các huyện Quế Phong, Kỳ Sơn bị cô lập, 1.600 căn nhà trên toàn tỉnh bị ngập.
Mưa lớn đã khiến hơn 1.500 hecta lúa, 3.000 hecta hoa màu bị thiệt hại, gần 2.400 con gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Đến dạng sáng nay, mực nước đã giảm xuống, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng để giúp đỡ người dân khắc phục thiệt hại, sớm ổn định cuộc sống.
Hàng trăm ngôi nhà và hoa màu tại Hà Tĩnh cũng bị ngập, các tuyến đường bị sạt lở cùng 5.600 em học sinh phải nghỉ học.
Một số tuyến đường giao thông và cầu tại các xã Hương Đô, Hương Trạch, Hương Lâm, Hương Liên bị ngập gây chia cắt cục bộ.
Cầu Đượng Lèn, xóm Tân Trung và cầu dân sinh thôn 8 xã Hương Lâm bị sói lở.
Mưa lớn đã khiến 21 hectare bưởi Phúc Trạch tại xã Hương Trạch bị ngập và gây sập đổ 10 mét hàng rào tại nhà văn hóa thôn 12, xã Hương Giang.
Huyện Hương Khê cũng đã phải di rời 5 hộ dân ở xã Hương Lâm và một hộ dân ở xã Hương Thủy đến nơi an toàn trước ảnh hưởng của sạt lở đất.
Hiện công tác khắc phục thiệt hại đang được chính quyền địa phương và người dân tích cực triển khai.